Trong những ngày đầu tháng 7, Tập đoàn Xây dựng Hòa Bình đã tổ chức nhiều hoạt động từ thiện ở các tỉnh thành vùng biên giới.
Nhằm hỗ trợ các cán bộ chiến sĩ bộ đội biên phòng đang tiếp tục duy trì đóng quân tại các chốt giã chiến ở các điểm đường mòn lối mở qua biên giới.
Tập đoàn Xây dựng Hòa Bình đã trực tiếp đến trao tặng 100 giường xếp cho bộ đội biên phòng của bốn tỉnh Tây Ninh, Bình Phước, An Giang và Kiên Giang.
Với mỗi chiếc giường xếp được Tập đoàn Xây dựng Hòa Bình trao tặng đã tiếp thêm sức mạnh và góp phần hỗ trợ cán bộ chiến sĩ khắc phục một phần khó khăn trong cuộc chiến chống lại dịch COVID-19 vẫn đang còn phức tạp phía trước.
Tập đoàn Xây dựng Hòa Bình cũng đã tổ chức chương trình Chắp cánh ước mơ tại tỉnh Tây Ninh.
Chương trình đã trực tiếp trao tặng cho ba trường tiểu học trên địa bàn tỉnh 1.000 vở trắng và sách truyện, cùng 100 suất học bổng, 75 áo phao, 15 chiếc xe đạp với tổng trị giá gần 100 triệu đồng.